Trước diễn biến dịch bệnh ngày càng căng thẳng và số lượng vùng đỏ, vùng không an toàn liên tục được cập nhật trên bản đồ Covid.
Người dân và chính quyền địa phương tại thành phố Đà Nẵng đã chủ động thiết lập những vùng xanh an toàn trong khu dân cư.
Bằng ý thức và sự đoàn kết, những vùng xanh an toàn trong khu dân cư này sẽ là một lá chắn phòng dịch hiệu quả trong giai đoạn hiện nay.
Khu dân cư số 12, 16 và một số địa điểm khác trên địa bàn phường Hải Châu 1, quận Hải Châu.
Trong ngày đầu tiên thiết lập vùng xanh an toàn, ngay từ lối vào đã được thành lập một chốt chặn.
Tất cả trường hợp ra vào khu dân cư bắt buộc phải có giấy thông hành, thẻ đi chợ, theo đúng tinh thần chỉ thị 05 của thành phố.
Thành viên các tổ covid cộng đồng luôn túc trực, giám sát thường xuyên để đảm bảo không có người lạ ra vào.
thành viên các tổ covid cộng đồng luôn túc trực giám sát thường xuyên để đảm bảo không có người lạ ra vào
Tại khu cái vùng xanh này thì đối với chúng tôi ở dưới này là huy động toàn dân, chứ không phải một lực lượng cái tổ Covid cộng đồng không.
Tổ Covid cộng đồng là chủ lực, còn lại huy động toàn dân cùng tham gia kiểm soát người ra người vào.
Theo cái mà văn bản mà chỉ thị 05 của thành phố quy định là đối tượng nào được ra ngoài và đối tượng nào không được ra ngoài.
Cùng với nhiệm vụ truy vết, khoanh vùng và điều trị các bệnh nhân f.
Thì việc thiết lập bảo vệ vùng xanh cũng là một nhiệm vụ cấp bách trong công tác phòng chống dịch hiện nay.
Để đảm bảo an toàn cho khu dân cư đang thiết lập vùng xanh, công an cơ sở sẽ là lực lượng nòng cốt.
Tăng cường tuần tra, siết chặt và xử lý những trường hợp cố tình vi phạm quy định phòng dịch.
Hải Châu 1 chúng tôi đến thời điểm này.
Vẫn chưa có ca F0, các cái F1 cũng đã được cách ly ở những nơi theo quy định.
Và còn các F2 cộng rồi các F có liên quan thì cũng đang được kiểm soát chặt chẽ.
Thì chính vì lý do đó mà chúng tôi cũng đã mạnh dạn triển khai cái việc mà khoanh vùng.
Lập những vùng xanh này để nâng cao ý thức cho bà con nhân dân ở khu dân cư.
Trong công tác đảm bảo được công tác phòng chống dịch.
Cái thứ hai nữa là hạn chế cái việc đi ra đi vào.
Của người lạ.
Khi mà đến với địa bàn khu dân cư.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác triển khai là bây giờ là cả hệ thống chính trị cơ sở vào cuộc.
Các tổ dân phố, phụ nữ, thanh niên và mặt trận sẽ hỗ trợ chúng tôi cho công tác mà triển khai.
Thực hiện và đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Thì khi mà có sự cố xảy ra, có trường hợp vi phạm.
Thì chúng tôi cũng đã chủ động triển khai các tổ tuần tra lưu động.
Sẽ hỗ trợ với các lực lượng cơ sở để xử lý nghiêm các trường hợp.
Vi phạm các quy định về trong vùng xanh của khu dân cư.
Ý thức và sự đoàn kết lúc này chính là yếu tố tiên quyết.
Để những vùng xanh được bảo vệ và nhân rộng trên bản đồ an toàn Covid.
Mỗi khu dân cư được an toàn sẽ góp phần đẩy lùi những vùng đỏ có dịch.
Tạo nên lá chắn phòng dịch vững chắc.